Tại Nhà hát Tuồng Việt Nam đã diễn ra chương trình giao lưu nghệ thuật kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Singapore.
Những tiết mục nghệ thuật đặc sắc đến từ hai quốc gia đã thu hút đông đảo khán giả trong và ngoài nước đến tham dự.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Phó Đại sứ nước Cộng hòa Singapore Tan Wei Ming nhấn mạnh.
Kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 1973, mối quan hệ giữa Việt Nam và Singapore không ngừng lớn mạnh và phát triển trên mọi lĩnh vực.
Nhất là sau khi hai nước nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược vào tháng 9 năm 2013.
Đoàn nghệ thuật Singapore mang đến chương trình những tiết mục ca múa đặc sắc, lấy cảm hứng từ những câu chuyện, những tác phẩm nghệ thuật truyền thống của Việt Nam.
Bên cạnh đó, các diễn viên của nhà hát tuồng Việt Nam cũng biểu diễn các vở tuồng đặc sắc dựa trên các cốt truyện dân gian của Singapore.
Các tiết mục đã mang đến cho khán giả những trải nghiệm hết sức thú vị.
Để chuẩn bị đêm diễn ngày hôm nay.
Đoàn nghệ thuật hai nước đã có thời gian làm việc cùng nhau, cùng tìm hiểu văn hóa và các loại hình nghệ thuật của nhau.
Và từ đó, chúng tôi mới xây dựng nên được các tác phẩm có sự giao thoa văn hóa của hai nước.
Đất nước Việt Nam các bạn thật xinh đẹp và có nền văn hóa đặc sắc, đặc biệt là nghệ thuật tuồng.
Nó thực sự hấp dẫn và mang đến cho các nghệ sĩ chúng tôi những trải nghiệm thú vị.
Thật ra đây là một cái điều thật hay.
Thật hay là gì?
Những người làm sân khấu tuồng thì lại được thực hiện một vở diễn của nước ngoài.
Và chúng ta diễn cho họ để họ hiểu thấy rằng là cái ngôn ngữ của sân khấu tuồng có thể hiện được những cái đề tài ấy không.
Và cũng qua đó, qua xem của các bạn thì chúng ta lại thấy rằng là sân khấu tuồng của chúng ta có những cái hạn chế như thế nào.
Và đặc biệt là trong cái thời kỳ mà chúng ta đang hội nhập thì mang sân khấu tuồng ra nước ngoài để họ biết được cái giá trị của nghệ thuật sân khấu tuồng.
Và chúng ta được từ bên ngoài chúng ta nhìn về sân khấu của mình.
Để mình có thể thay đổi như thế nào để làm cho cái loại hình nghệ thuật này nó tiếp cận được nhiều hơn với công chúng ngày hôm nay.
Tiết mục gây ấn tượng nhất trong đêm giao lưu là tiết mục biểu diễn kết hợp giữa các nghệ sĩ nhà hát tuồng Việt Nam và các nghệ sĩ của đoàn nghệ thuật Singapore.
Tác phẩm đánh dấu sự kết hợp của các nền văn hóa khác nhau trong cùng một thể loại nghệ thuật truyền thống.
Tiết mục mang đến nhiều cung bậc cảm xúc cho khán giả, đề cao tính nhân văn và giá trị đạo đức của con người.